Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai trở đi, vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Sẽ phát triển mở rộng dần về phía đông.
Và tác động đến khu vực Bắc Bộ.
Khiến cho mức độ nắng gia tăng hơn.
Trong ngày mai thì khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có nắng nhiều với mức nhiệt độ cao nhất.
Là 31 đến 34 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Có nắng nóng trên diện rộng với nền nhiệt độ.
Cao nhất là từ 33 đến 36 độ.
Có nơi cao hơn. Về chiều tối và đêm.
Có mưa rông vài nơi, vùng núi cục bộ.
Có mưa vừa và mưa to.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới, nắng nóng sẽ xuất hiện.
Với cường độ tăng dần. Về chiều tối và đêm.
Sẽ có mưa rông vài nơi, vùng núi cục bộ.
Có mưa vừa mưa to.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai.
Trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng thêm.
Khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Với quá trình đang phát triển và mở rộng dần.
Của vùng áp thấp nóng từ phía tây.
Kết hợp với gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh dần.
Nên sẽ gây nắng nóng.
Có xu hướng gia tăng trên diện rộng.
Cho khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Từ ngày mai, nhiệt độ cao nhất.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến là ba mươi ba.
Độ, có nơi là trên 36 độ.
Sang đến ngày 30 tháng 6.
Và ngày mùng 1 tháng 7.
Nắng nóng sẽ gia tăng về cường độ.
Khi nhiệt độ tăng lên mức là ba mươi sáu.

Các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào cho đến khu vực Phú Yên.
Thì có nắng nóng nhẹ trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là không quá mức.
Độ, sau đó nắng nóng sẽ tăng cường.
Với mức độ gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất lúc này đạt ở mức là 36.
độ, có nơi trên 38 độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa.
Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 độ.
Chiều tối có mưa rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chủ yếu vẫn xảy ra mưa rông.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Cục bộ có thể xảy ra mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với hiện tượng cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày thì trời còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ban trưa là từ 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Thời tiết trong những ngày tới là ban ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rông.
Cục bộ có mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức.